Ngày hôm qua, Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Phi AU đã chính thức khai mạc tại thủ đô Addis Ababa của Ethiopia.
Với chương trình nghị sự xoay quanh các chủ đề về hòa bình và an ninh trong khu vực.
Cũng như việc cải tổ và tăng cường vị thế của khối trên trường quốc tế.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Phi AU, ông Moussa Faki Mahamat nêu rõ.
Những thách thức của khối vẫn chưa biến mất, bao gồm vấn đề hòa bình, bất ổn thể chế và chính trị, tiến trình hội nhập.
Hiệu quả quản lý kinh tế, chống đói nghèo, biến đổi khí hậu, cũng như xác định vai trò của phụ nữ và thanh niên.
Trong phát triển và tham gia hệ thống chính trị xã hội.
Cũng theo ông Mahamat, kể từ khi được thành lập, AU chưa bao giờ chứng kiến làn sóng thay đổi chính phủ một cách vi hiến như hiện nay.
Ông khẳng định thực trạng này đang thách thức toàn bộ hệ thống chính trị và luật pháp của khối.
Theo kế hoạch, hội nghị thượng đỉnh AU kéo dài trong 2 ngày 17 và 18 tháng 2.
Tập trung thảo luận các điểm nóng ở khu vực và thế giới, cùng nhiều vấn đề quan trọng khác.